Tại buổi tiếp thống đốc tỉnh Chiba của Nhật Bản vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng chuyến thăm sẽ góp phần tích cực vào việc đẩy mạnh mối quan hệ giữa hai nước, cũng như quan hệ hợp tác của tỉnh Chiba với các địa phương của Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng được biết đây là lần thứ hai thống đốc sang thăm Việt Nam trong vòng 5 tháng qua.
Điều này thể hiện sự quan tâm và tình cảm đặc biệt của thống đốc đối với đất nước và con người Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và toàn diện trên mọi lĩnh vực, từ cấp trung ương đến địa phương, với sự tin cậy ngày càng được củng cố.
Thủ tướng mong muốn tiếp tục được đón thống đốc sang thăm Việt Nam để thảo luận về các cơ hội hợp tác giữa tỉnh Chiba với các doanh nghiệp địa phương của Việt Nam trong thời gian tới.
Đồng thời tin tưởng thống đốc sẽ có nhiều đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy vai trò đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Nhật Bản tại Việt Nam.
Thống đốc Morita cho rằng Việt Nam có tiềm lực lớn về nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong số những người nước ngoài sinh sống và làm việc tại Chiba, người Việt Nam chăm chỉ, chuyên cần trong lao động và học tập nên rất được người dân Nhật Bản yêu mến.
Ông cho biết tỉnh cũng đang xây dựng và hoàn thiện các chính sách nhằm thu hút nhiều hơn nữa lao động Việt Nam đến làm việc tại Chiba.
Thống đốc khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình để thúc đẩy quan hệ hợp tác, tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam Nhật Bản ngày càng thu được những thành tựu to lớn hơn nữa trong tương lai.